Phương án khắc phục. Thưa quý vị, hôm nay tại khu di tích quốc gia đặc biệt.
Văn Miếu Mao Điền, tỉnh Hải Dương đã long trọng.

Khởi dựng từ thế kỷ 15 tại xã Vĩnh Lại, huyện Đường An. Hiện nay Văn Miếu thờ Đức Thánh Khổng Tử và phối thờ thêm 8 vị đại khoa tiêu biểu.
Các triều đại, các lĩnh vực và người con quê hương và các danh nhân có liên quan sâu.
Sắc với mảnh đất Hải Dương. Tại buổi lễ, sau phần gióng trống, thỉnh chiêng khai.

Và du khách thập phương đã dâng hương tưởng.
Công đức của các bậc hiền tài danh nhân. Ban tổ chức cũng đã khai mạc Ngày hội Sách Xuân Mậu Tuất năm 2018. Lễ hội Văn Miếu Mao Điền năm nay diễn ra trong 3 ngày, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 4. Còn tại Hà Nội,
Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam cũng đã tổ chức Hội sách mùa xuân năm 2018. Đây là hoạt động được tổ chức thường niên trong.

trường trung học phổ thông ngũ hành sơn
Tỏa các giá trị ấy đến với cộng đồng bằng những việc làm thiết thực, hữu ích của chính các khách mời trong.

mỗi lần gặp bè tập khó

một lần gặp bè tập khó thông qua hệ thống máy tính trực tuyến
em có thể trao đổi và được giải đáp nhanh chóng
tính đến nay số lượng bạn đọc của thư viện khoa tổng hợp đà nẵng là hơn hai mươi hai
Thế giới nghệ thuật với chủ đề Vẽ vui vui vẽ. Những năm gần đây, Thư viện Khoa học Tổng hợp Đà Nẵng rất chú trọng.
trong đó có hơn tám trăm linh bạn đọc thường xuyên
vừa qua thư viện đã tổ chức thành công phiên chợ sách lần thứ nhất

thu hút đông đảo sự quan tâm của người dân và du khách
thu hút đông đảo sự quan tâm của người dân và du khách
Một quý một lần.
Trong cuối tháng một chuyến lần.
Vào ngày thứ bảy, chủ nhật. Đây là.
Một cái cơ hội để cho.
Thư viện chúng tôi phát triển và tiếp cận.
Những cái tầng lớp đông đảo.
Lớp nhân dân cũng như là học sinh giáo viên.
Đặc biệt là các cháu thiếu nhi.
Đến để nghiên cứu, học tập.
Cũng như đọc sách.
Để phát triển.
Văn hóa đọc thành phố trong giai đoạn mới.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hệ thống thư viện công cộng không mới.
Những cách làm mới không gian.
Tạo giao diện thân thiện.
Cùng hệ thống kiến thức phong phú và đa dạng.
Đã đóng góp hiệu quả vào việc nâng cao.
Chất lượng đọc trên địa bàn thành phố.
Trong phần tin quốc tế.
Kênh RT của Nga bị dừng phát sóng.
Ở thủ đô Washington.
Hàn Quốc đề xuất nối lại.
Các dự án liên triều.
Mạng lưới truyền hình RT của Nga.
Không còn được phát sóng.
Ở thủ đô Washington.
Một trong những thị trường hàng đầu.
Của kênh truyền hình này tại Mỹ.
Trước đó, các cơ quan tình báo của Mỹ.
Cáo buộc kênh truyền hình RT.
Đã được sử dụng như là một công cụ.
Nhằm can thiệp vào cuộc bầu cử.
tổng thống mỹ năm hai nghìn mười sáu
Kênh tin tức tiếng Anh của RT.
Vẫn sẽ phát sóng qua vệ tinh.
Nhưng hai đài ở khu vực thủ đô Washington.
Phát sóng kênh này đã bị đình chỉ hoạt động.
kênh tin thức tiếng anh của rt
khiến các đơn vị khai thác truyền hình cap
Phải cắt kênh này.
MH Networks, một nhà phân phối các chương trình quốc tế.
Ở Mỹ được quyền phát kênh RT.
Và các kênh tin tức nước ngoài khác.
Trên hai đài này.
Nói rằng họ đang chấm dứt phân phối.
Sau khi nhà vận hành của đài quyết định.
Bán đấu giá giấy phép phát sóng của họ.
Kết quả là các hãng khai thác truyền hình cáp.
Ở thủ đô Washington như Comcast.
Sẽ phải cắt kênh truyền hình này của Nga.
Năm ngoái, Bộ Tư pháp Mỹ cũng đã yêu cầu.
Một chi nhánh ở Mỹ của RT.
Và một công ty vận hành.
Đài phát thanh Sputnik của Nga.
Phải đăng ký theo diện cơ quan đại diện nước ngoài.
Bộ trưởng Văn hóa Hàn Quốc.
Tô Trung Hoan bày tỏ hy vọng.
Về việc nối lại các dự án hợp tác liên triều.
Cụ thể là xuất bản cuốn.
Từ điển thống nhất liên triều.
Và khai quật các di tích lịch sử.
Tại khu vực Kaesong.
Bộ trưởng Tô Trung Hoan cho biết.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ đề xuất với Triều Tiên.
Về việc khởi động biên soạn.
Đại từ điển thống nhất liên triều.
Mặc dù đã qua 25 vòng nhóm họp.
Giữa các học giả hai miền.
Chương trình liên triều này đã bị đình chỉ vào năm 2000.
Một dự án liên triều khác.
Liên quan đến việc khai quật.
Khu Mangode, Hoàng cung.
Của vương triều Goryeo.
Cũng bị đình chỉ.
Do căng thẳng chính trị.
Ông Tô Trung Hoan muốn đề nghị Triều Tiên.
Gửi các cổ vật đến cuộc triển lãm.
Về Goryeo do Bảo tàng Quốc gia Hàn Quốc.
Tổ chức tại Seoul trong năm nay.
Cuộc triển lãm này nhằm.
Kỷ niệm 1.100 năm.
Ngày vương quốc này được thành lập.
Ngoài ra, Hàn Quốc cũng sẽ đề nghị tổ chức.
Các hoạt động chung với Triều Tiên.
Tại Đại hội Thể thao châu Á ASEAN.
Dự kiến diễn ra tại Indonesia.
Vào tháng 8 tới.
Nhóm nổi dậy.
Zayan Islam đang kiểm soát thị trấn.
Duma đã đạt được thỏa thuận.
Với Nga về việc sơ tán.
Các tay súng và người dân.
Khỏi khu vực đang bị quân đội chính phủ Syri bao vây.
Theo thỏa thuận.
Các tay súng của Jaish al-Islam.
Sẽ bỏ lại vũ khí hạng nặng.
Cùng thân nhân và dân thường.
Được sơ tán đến các khu vực quân nổi dậy.
Chiếm giữ tại tỉnh Aleppo.
Miền Bắc Syri.
Cảnh sát quân sự Nga sẽ tiến vào thị trấn Doma.
Hai thỏa thuận tương tự cũng đã đạt được.
Tại hai vùng khác của Đông Gota.
Với hơn 45.000 người được sơ tán.
Đến tỉnh Idlib, Tây Bắc Syri.
Ngày 31 tháng 3 vừa qua.
Quân đội Syri tuyên bố giải phóng.
Hoàn toàn khu vực Đông Gota.
Ở ngoại vi thủ đô Damas.
Của Syri trước khủng bố.
Kể từ khi giành được quyền kiểm soát Aleppo.
Cơ quan chức năng Trung Quốc vừa ban hành.
Các hướng dẫn mới về chuyển giao.
Quyền sở hữu trí tuệ từ các cá nhân.
Hay là doanh nghiệp của Trung Quốc.
Cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo đó thì các tác quyền liên quan tới vi mạch.
Bản quyền phần mềm máy tính.
Và các giống thực vật mới.
Sẽ được chính phủ nước này xét duyệt.
Trước khi chuyển giao.
Theo chính phủ Trung Quốc.
Các hướng dẫn mới nhằm bảo vệ an ninh quốc gia.
Và lợi ích của đa số người dân.
Đồng thời phù hợp với các quy định quốc tế.
Khi Liên minh châu Âu EU và Nhật Bản.
Cũng có những cơ chế xét duyệt tương tự.
Ngày 23 tháng 3 vừa qua.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký quyết định.
Cho phép đánh thuế các mặt hàng công nghệ.
Nhập khẩu từ Trung Quốc.
Chủ yếu nhằm vào các lĩnh vực.
Mà Washington cho là đã sao chép công nghệ của Mỹ.
Ngay sau đó, Trung Quốc cảnh báo.
Sẽ tăng thuế đối với số hàng nhập khẩu.
Từ Mỹ trị giá khoảng 3 tỷ đô la.
Trung Quốc sẽ có khoảng 60 ngày.
Để chuẩn bị trước khi các mức thuế.
Mới của Mỹ chính thức được áp đặt.
Danh sách các mặt hàng bị đánh thuế.
Sẽ sớm được Washington công bố.
Mặc dù Uber vẫn là doanh nghiệp.
Lớn nhất hoạt động trong lĩnh vực.
Cung cấp dịch vụ vận tải.
Dựa trên nền tảng là các ứng dụng kết nối.
Ở hơn 600 thành phố trên toàn thế giới.
Song hãng hiện đang phải đối mặt.
Với rất nhiều khó khăn.
Khi mà vướng phải hàng loạt bê bối.
Và làn sóng phản đối.
Của các hãng taxi truyền thống.
Ở cả châu Á và châu Âu.
Giới phân tích cho rằng.
Trung Mỹ và Nam Mỹ.
Có thể sẽ là các thị trường.
Quan trọng tiếp theo của hãng này.
Uber hiện đang đối mặt.
Với một trận chiến.
Tại ít nhất hai thị trường chủ chốt.
Là Mexico và Brazil.
Với tổng dân số hơn 300 triệu người.
Trước sự cạnh tranh.
Của đối thủ Didi Chuxing của Trung Quốc.
Công ty cung cấp dịch vụ gọi xe.
Qua phần mềm trên điện thoại Easy Taxi.
Có trụ sở tại Sao Paulo.
Cũng đang có địa bàn hoạt động.
Phủ sóng nhiều nước châu Mỹ Latin.
Và huy động được số vốn đầu tư.
Lên tới gần 80 triệu đô la.
Giám đốc điều hành của Uber cho rằng.
Sự tăng trưởng trong tương lai của hãng.
Sẽ nhờ việc cải thiện chất lượng.
Sản phẩm, dịch vụ và công nghệ.
Xây dựng lại thương hiệu.
Thay vì thông qua hoạt động mua bán và sát nhập.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.